hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trên Biển Đông, vào hồi 1 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão, tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18.
Sáu độ Vĩ Bắc, 116,9 độ Kinh Đông, trên khu vực Bắc Biển Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 560 km về phía đông đông.
tính đến thời điểm này đã có sáu mươi năm người chết và mất tích do mưa lũ
Nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8. Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 và có mưa dông mạnh, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3. Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cho biết là ảnh hưởng của bão và hoàn lưu bão số 3 đã gây mưa lớn kèm theo lũ ống, lũ quét trên nhiều địa bàn các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ. Tính đến thời điểm này, đã có 65 người chết và mất tích do mưa lũ. Tại tỉnh Yên Bái, mưa to kéo dài đã làm hơn 2.500 hộ dân ở thành phố Yên Bái bị ảnh hưởng, ngập úng.
Ngôi nhà bị thiệt hại, trong đó có 79 ngôi nhà bị thiệt hại hoàn toàn.
Hàng trăm hecta lúa hoa màu bị ngập úng, ước tính thiệt hại trên 10 tỷ đồng.
Tại tỉnh Nghệ An, bão số 3 đã làm trên 1.000 hectare cây công nghiệp và cây ăn quả.
Ha rừng, 15.000 tấn muối, 922 ha ao hồ nuôi thủy sản bị ngập và hư hỏng.
Mưa lũ cũng làm sạt lở nhiều kè bờ các sông suối.
Hàng chục công trình hạ tầng và điện bị hư hỏng.
Hiện các tuyến tỉnh lộ 530 và 530B đang có nhiều đoạn bị sạt lở nặng khiến giao thông bị chia cắt.
Huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa đang huy động các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 931 CDTTG.
Về việc tập trung khắc phục hậu quả bão số 3 và chủ động ứng phó với mưa lũ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh khu vực miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Triển khai ngay phương án ứng phó với thiên tai trên địa bàn.
Phân công các lãnh đạo Ủy ban nhân dân, thành viên Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Trực tiếp xuống địa bàn trọng điểm chỉ đạo công tác ứng phó khắc phục hậu quả bão lũ.
Huy động lực lượng phương tiện tập trung tìm kiếm những người còn mất tích, tổ chức thăm hỏi động viên.
Hỗ trợ gia đình bị thiệt hại, rà soát các khu vực dân cư nguy hiểm có nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Chủ động sơ tán khẩn cấp dân cư để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Bố trí lực lượng kiểm soát, hỗ trợ, hướng dẫn giao thông tại các khu vực bị sạt lở, ngầm tràn, khu vực ngập sâu.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo các quân khu.
Các lực lượng đóng chân trên địa bàn triển khai lực lượng phương tiện hỗ trợ công tác tìm kiếm cứu nạn đối với những người còn mất tích.
Và hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả mưa lũ theo đề nghị của địa phương.
Chuyển sang một số tin tức về an ninh trật tự.
Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh vào ngày hôm qua đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Thanh Sơn.
Chú quận 8 tp Hcm về tội giết người.

Tới đâm vào bụng chồng. Trong lúc nóng giận, Sơn đã dùng tay bóp cổ vợ khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Sơn 9 năm tù giam về tội giết người.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, cũng trong ngày hôm qua, Tòa nhân dân thành phố Biên Hòa đã tiếp nhận cáo trạng từ Viện Kiểm sát.
Cung cấp đề nghị xét xử 20 đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 10 tháng 6 vừa qua.
Theo cáo trạng vào ngày 10 tháng 6, nhiều người tụ tập trên quốc lộ 1A, đoạn thuộc các phường Tân Biên, Tân Hòa.
Đến ngã ba Tam Hiệp mang theo băng rôn khẩu hiệu phản đối dự thảo luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Trong quá trình diễu hành thì một số người đã cầm băng rôn biểu ngữ, hô hào, la hét, dàn hàng ngang giữa đường.
Làm ùn tắc giao thông và mất trật tự nơi công cộng.
Công an tỉnh Đồng Nai đã liên tục tuyên truyền, vận động số người trên giải tán.
Tuy nhiên, người tham gia diễu hành không chấp hành nên lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã tạm giữ 52 đối tượng.
Qua điều tra, Công an tp Biên Hòa kết luận chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa.
Đề nghị truy tố 20 đối tượng về tội gây dối trật tự nơi công cộng.
Liên quan đến việc hai cán bộ giảng viên của trường Đại học Tân Trào, thanh tra ủy quyền Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 vắng mặt khi đang làm nhiệm vụ thanh tra công tác chấm thi tại tỉnh Hà Giang.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Bá Đức, hiệu trưởng trường Đại học Tân Trào tỉnh Tuyên Quang cho biết.
Là nhà trường đang xem xét và cân nhắc phương án xử lý theo đúng thẩm quyền.
Và báo cáo về thanh tra Bộ trước ngày 25 tháng 7 năm 2018.
Lý do hai cán bộ vắng mặt trong thời gian trên là được trường Đại học Tân Trào triệu tập về dự hai cuộc họp.
Lấy phiếu tín nhiệm nhân sự bổ nhiệm giữ chức vụ hiệu trưởng, phó hiệu trưởng trường Đại học Tân Trào.
Sơ suất về mặt hành chính của hai cán bộ là trước khi về chỉ thông báo với đoàn thanh tra của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang.
Và ban chấm thi mà không báo cáo với thanh tra của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.